Sau nhiều năm triển khai chương trình khu phố không rác nhằm khuyến khích người dân phân loại rác tại nguồn, bảo vệ môi trường cảnh quan tại khu dân cư, đến nay nhiều mô hình khu dân cư không rác tại thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận hiệu quả tích cực và đã được nhân rộng.
Từ 6 năm nay, việc quét dọn rác trước nhà để rác đúng nơi quy định đã trở thành nếp quen của 257 hộ gia đình tại khu phố 2, phường 10, quận 5.
Mặc dù là khu dân cư đông đúc, có nhiều cửa hàng kinh doanh buôn bán, nhưng đường phố ngõ hẻm ở đây luôn sạch sẽ thoáng đãng. Cây xanh được trồng xen kẽ vỉa hè, tạo cảnh quan xanh mát, không gian trong lành.
Thường á, ở khu phố này là 8 giờ thì xe rác, 8 giờ sáng thì nó gom, thì khoảng kém 15 giờ thì tất cả các hộ dân sẽ đem rác ra để tập kết rác để cho nó đúng giờ, chứ không có bỏ rác hay vứt rác trước ở những cái hộ gia đình, để đảm bảo cho khu phố sạch đẹp.
Việc quét dọn đường hẻm, vỉa hè, thu gom rác cũng được các hộ dân ở khu phố 1 của phường 10 thực hiện thường xuyên. Mỗi tuần, bà con còn phối hợp với đoàn thanh niên tổ chức làm sạch đẹp đường phố, tháo bỏ băng rôn quảng cáo sai quy định, xóa quảng cáo, rao vặt bẩn.
Mỗi buổi sáng thức dậy sớm thì mình bỏ ra 15 phút để vệ sinh, quét ở trước cổng nhà và các nhà kế bên nếu có rác thì mình cũng tham gia quét.
Không có rác, mảng xanh được tăng cường, có 5 trên 7 khu phố của phường 10, quận 5 đạt chuẩn khu phố không rác, khu phố xanh sạch đẹp.
Để có được những khu phố này, công tác vận động tuyên truyền, thuyết phục người dân cùng chung tay thực hiện là điều hết sức quan trọng.
Phải được làm thường xuyên và gần gũi, chia sẻ. Đi cùng với đó là ý thức trách nhiệm của từng người dân, hộ dân trong khu vực.
Khu phố 2 đề ra những cái mô hình để phù hợp với chương trình của khu phố.
Nhưng một nhà biết hai nhà, 15.
Phút mỗi ngày thì nhà này vắng thì nhà kia quét, toàn bộ các hộ đều ký hợp đồng đổ rác ở dân lập.
Cho đến bây giờ nó là cái ý thức người dân là đã được nâng lên rõ rệt.
Từ cái việc sắp xếp trật tự lòng lề đường, từ cái việc để xe.
Hiện nay phải nói nhìn chung là nhân dân trong khu phố 1 là cũng rất đồng tình và hưởng ứng.
Bởi vì họ thấy cái lợi cho bản thân.
Việc ký cam kết thực hiện mô hình khu phố không rác được 100% người dân trong địa bàn đồng tình ủng hộ.
Theo đó, các khu phố xây dựng những tiêu chí cụ thể phù hợp với tình hình của địa bàn mình.
Đồng thời có phân công trách nhiệm để các hộ dân cùng chia sẻ, bảo ban nhau và có cả thưởng phạt để động viên chấn chỉnh.
Mỗi ngày, mỗi người, mỗi nhà chỉ cần vài mươi phút làm sạch trước nhà, ngõ hẻm.
Việc làm nhỏ lợi ích lớn.
Khi cả khu phố, cả tuyến đường đều trở nên sạch đẹp, môi trường sống cũng được cải thiện.
Hiện tại thì tôi rất hài lòng với lại cái môi trường sống ở khu phố này.
Thì tôi thấy nó lợi ích là.
Cây xanh nó tạo ra cái khí cho mát mẻ khu nhà, rồi đường phố của mình cũng đẹp hơn.
Những khu phố xanh sạch đẹp đang góp phần cải thiện môi trường sống.
Nâng cao ý thức giữ gìn vệ sinh môi trường và xây dựng nếp sống văn minh đô thị cho người dân.
Từ những mô hình khu phố không rác đã ghi nhận hiệu quả tích cực này.
Rất cần được nhân rộng trên toàn địa bàn để xây dựng thành phố Hồ Chí Minh là thành phố có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.